Trong thời gian từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã xảy ra mưa lớn làm thiệt hại về nhà cửa, hoa màu.
Làm sạt lở nhiều tuyến đường trên địa bàn tỉnh. Hiện các cấp chính quyền tỉnh đang nỗ lực khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Đến ngày 13 tháng 7, mưa lũ đã làm trôi, đổ sập, ngập lụt 31 ngôi nhà của người dân các huyện Tân Uyên, Tam Đường, thành phố Lai Châu.
Gần 15 ha hoa màu của người dân bị ảnh hưởng, nhiều tuyến đường bị sạt lở vùi lấp khiến cho việc đi lại của nhân dân gặp rất nhiều khó khăn, ước thiệt hại gần 5 tỷ đồng. Xã với lại đội là anh em ập xuống là huy động bảo là thôi bây giờ gia đình là đang có cái nguy cơ như thế này thì là chuyển ra chỗ khác, thì để xã với lại đội là anh em hô hào là dân quân là giúp đỡ thì gia đình thì chuyển xuống dưới này, thì là gia đình tôi là cũng đồng ý là nhờ bên xã với lại bên đội là chuyển xuống dưới nhà người thân này.
Đến cái chỗ như vậy là nó an toàn hơn. Đối với các tuyến đường bị sạt lở, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo các đơn vị tổ chức hót dọn sụt sạt trên các tuyến giao thông để bảo đảm giao thông thông suốt, kể cả phải thi công ngay trong đêm. Trời mưa và cái tình hình địa chất trên mái ta luy không ổn định, có đá rơi gây mất an toàn giao thông trên tuyến nên hiện nay chúng tôi đang tạm dừng không cho thi công để đợi ngớt mưa và sáng.
Theo dự báo hiện nay mưa vẫn có thể tiếp tục kéo dài trong những ngày tới, các tuyến đường sẽ tiếp tục xảy ra sạt lở ta luy dương, ta luy âm và xói lở mặt đường cũng như đá rơi.
Trên địa bàn có nguy cơ cao xảy ra lũ, sạt lở đất. Do vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp vẫn ứng trực 24 trên 24 giờ để xử lý khi có sự cố xảy ra.